Thưa quý vị và các bạn, vào tối qua ngày 29 tháng 7, nhóm Blackpink đã chiêu đãi khoảng 30.000 khán giả có mặt tại sân vận động Mỹ Đình.
Một bữa tiệc âm nhạc và vũ đạo ấn tượng.
Dù trước buổi biểu diễn trời mưa rất lớn nhưng không thể ngăn lượng khán giả lớn đến sân vận động Mỹ Đình từ sớm.
Để thưởng thức show diễn của nhóm nhạc nữ nổi tiếng nhất Hàn Quốc.
Sau bao chờ đợi, hàng vạn khán giả đã được thấy bốn cô gái Jisoo, Jennie, Rose và Lisa bằng xương bằng thịt trên sân khấu.
Những ca khúc đình đám của ban nhạc đã làm hàng vạn khán giả tại sân vận động Mỹ Đình phấn khích.
Khoảng 22 giờ, show Born Pink đêm đầu tiên kết thúc, các thành viên cùng vũ công tập hợp trên sân khấu.
Giao lưu cùng khán giả trong giây phút tạm biệt.
Blackpink gửi lời cảm ơn khán giả Việt Nam.
Để đảm bảo an toàn cho đêm diễn, lực lượng công an đã lên kế hoạch.
Và triển khai các phương án.
Vào thời điểm trước, trong và sau đêm diễn thì đều có cán bộ chiến sĩ công an phối hợp với công ty tổ chức sự kiện.
Để hướng dẫn các luồng tuyến đi vào khu vực xoát vé, sau đó đến khu vực kiểm tra an ninh.
Tại khu vực bên trong khu vực khán đài, lực lượng công an cũng đã phân chia cán bộ chiến sĩ.
Với khoảng cách mật độ phù hợp, đa dạng các lực lượng công khai và hóa trang để đảm bảo an ninh trật tự tốt nhất.
Tại khu vực vòng ngoài, lực lượng cảnh sát giao thông đã xây dựng các phương án phân làn phân luồng.
Chống ùn tắc từ sớm từ xa. Nhờ đó, đêm diễn đầu tiên của nhóm nhạc Blackpink tại sân vận động Mỹ Đình.
Đã diễn ra an toàn tuyệt đối, để lại những hình ảnh đẹp trong lòng khán giả trong và ngoài nước.
Vâng, và đêm nay nhóm nhạc Blackpink sẽ tiếp tục đêm diễn thứ hai tại sân vận động Mỹ Đình.
Với những gì đã diễn ra vào đêm qua thì chắc chắn rằng là công tác đảm bảo an ninh trật tự cho đêm thứ hai.
Cũng là đêm cuối sẽ được.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Và một lần nữa khẳng định với bạn bè thế giới về một Việt Nam an ninh an toàn.
Đây cũng là cơ hội để thành phố Hà Nội giao lưu phát triển công nghiệp văn hóa.
Quảng bá điểm đến an toàn thân thiện với du khách quốc tế.